Báo cáo tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự án luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đảm bảo chất lượng cao nhất và xem xét biểu quyết thông qua tại kỳ họp này. Bên cạnh đó, Quốc hội cũng sẽ thảo luận và xem xét thông qua dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Đây là dự án luật có nhiều nội dung chuyên sâu, có tác động trực tiếp đến chính sách tài chính, tiền tệ, ổn định kinh tế vĩ mô.
Do đó, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nghiên cứu thận trọng, toàn diện, góp ý, hoàn thiện và xem xét biểu quyết thông qua dự thảo luật đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Bảo đảm sự an toàn, lành mạnh, minh bạch, ổn định và bền vững của hệ thống ngân hàng và các tổ chức tín dụng, phát triển theo đúng nguyên tắc thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và thông lệ chuẩn mực quốc tế phổ biến, nâng cao khả năng cạnh tranh, tiếp tục phát huy vai trò là kênh dẫn vốn quan trọng của nền kinh tế.
Những nội dung được quyết định tại kỳ họp này có ý nghĩa rất quan trọng, không chỉ đối với việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của năm 2024.
Mà còn cả nhiệm kỳ và có ý nghĩa căn cơ chiến lược lâu dài.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, chất lượng để kỳ họp hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình với sự thống nhất đồng thuận cao.
Đề nghị các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan tổ chức hữu quan với quyết tâm cao.
Nỗ lực lớn, phối hợp chặt chẽ, hoàn thiện các dự thảo luật và dự thảo nghị quyết đạt chất lượng cao nhất để trình Quốc hội xem xét và quyết định.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về một số cơ chế chính sách đặc thù đối với các chương trình mục tiêu quốc gia, thực hiện nghị quyết về giám sát chuyên đề tại kỳ họp thứ 6.
Chính phủ trình Quốc hội xem xét, quyết định áp dụng một số chính sách đặc thù để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ và hiệu quả.
Thực hiện 3 chương trình mục tiêu quốc gia, cho ý kiến và quyết định một số nội dung quan trọng, cấp thiết về tài chính, ngân sách.
Trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay, ngay sau phiên khai mạc, xung quanh một số quy định về đất làm dự án nhà ở thương mại, trong dự thảo luật đất đai sửa đổi, nhiều đại biểu đã bày tỏ băn khoăn với quy định này.
Theo đó, dự thảo luật đất đai sửa đổi quy định đối với đất làm dự án nhà ở thương mại, quy định chỉ được thực hiện dự án nhà ở thương mại thông qua thỏa thuận về nhận.
Quyền sử dụng đất đối với đất ở. Đối với trường hợp đang có quyền sử dụng đất, chỉ được thực hiện dự án nhà ở thương mại nếu đó là đất ở hoặc đất ở và đất khác. Không phải đất ở, bao gồm cả đất nông nghiệp, đất phi nông nghiệp.
Có ý kiến cho rằng quy định này còn nhiều bất cập. Tôi cho rằng đất ở và đất khác đây nó còn bất cập cái chuyện là đất ở là bao nhiêu? Thí dụ người ta có một cái chuông là người ta cũng được hay sao?
Đó, trong khi đó đối với những trường hợp khác lại là không được, mà chỉ cần người ta chỉ cần có 1 mét vuông đất ở thôi lại là được thực hiện. Trong cái đó là cái tỷ lệ là đất khác là người ta tỷ lệ đôi 3 hecta lại là được.
Như vậy tôi cho rằng bất hợp lý, cho nên tôi đề nghị rằng phải xem xét lại, nên cho phép đối với những cái trường hợp này là được là chuyển mục đích sử dụng đất và nhà nước tính thuế theo giá thị trường hiện nay.
Việc phân biệt giữa thị trường này là không cần thiết, không mang lại lợi ích công cộng nào.
Vì thế việc bỏ cái quy định này là biện pháp để tăng cung về nhà ở.
Giúp giảm giá nhà, giúp người dân có cơ hội tốt hơn để có được nhà ở thương mại.
Một vấn đề khác được các đại biểu quan tâm chính là về việc hỗ trợ cho người dân có đất bị thu hồi.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, dự thảo luật đã thể hiện rõ trách nhiệm của nhà nước trong việc này.
Tuy nhiên cần quy định cụ thể hơn nữa, đặc biệt là việc tạo sinh kế cho người dân.
Nhà nước có trách nhiệm hỗ trợ cho người có đất thu hồi, chủ sở hữu tài sản để tạo điều kiện cho người có đất thu hồi.
Chủ sở hữu tài sản có việc làm, có thu nhập ổn định đời sống và sản xuất.
Tôi đánh giá cao việc này, chúng ta không bỏ rơi những người có đất thu hồi kệ họ có việc làm hay không.
Nhưng mà chúng ta thấy rằng là cái phương án để mà giúp cho người ta có việc làm ấy thì phương án tốt nhất là chúng ta phải tạo ra sinh kế.
Chứ không phải là chỉ hỗ trợ bằng tiền.
Tôi đề nghị bổ sung thêm vào khoản 21 của điều 79 là thêm một nội dung là thu hồi đất để tạo mặt bằng sản xuất kinh doanh cho người có đất bị thu hồi.
Chiều nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận về dự án.
Tổ chức các tín dụng sửa đổi.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là về các quy định ngăn chặn tình trạng sở hữu chéo tại các ngân hàng.
Kiểm soát tốt, hạn chế chi phối trong ngân hàng, các quy định về người có liên quan và cơ chế nâng tính minh bạch trong quản trị của tổ chức tín dụng.
Thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 1 năm 2024.
Tại buổi tiếp, trên cơ sở lắng nghe tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an, đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến của công dân.
Hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật, các quy định về cơ chế, quy trình làm việc, nâng cao chất lượng công tác theo dõi, đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện các chủ trương, mệnh lệnh công tác của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ, triển khai hiệu quả phần mềm quản lý văn bản, số hóa hồ sơ, công văn, tài liệu, tiếp tục cải cách hành chính, đổi mới lề lối phương pháp làm việc, hoàn thiện các quy chế, quy trình công tác để từng bước chuyên nghiệp hóa công tác tham mưu.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Olympic Hungary do ngài Zsigmond Boronopan, Thứ trưởng Bộ Châu Âu Hungary đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Cùng dự có ngài Balogh Tibor, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hungary tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng vui mừng được tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Olympic Hungary do ngài Zsigmond Boronopan, Thứ trưởng Bộ Châu Âu dẫn đầu nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ôn lại mối quan hệ truyền thống tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực sau hơn 7 thập kỷ kể từ khi hai quốc gia Việt Nam và Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thứ trưởng đánh giá cao việc Hungary coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách tăng cường và mở rộng quan hệ với các nước khu vực Đông Nam Á, cũng như mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt với Hungary, trong đó điểm nhấn là lĩnh vực thể dục thể thao.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Ủy ban Olympic Hungary tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, chú trọng công tác quản lý, tuyển chọn, đào tạo, huấn luyện chuyên môn cho các môn thể thao thành tích cao, thể thao chuyên nghiệp của Công an Việt Nam, tích cực trao đổi đoàn, chia sẻ kinh nghiệm thi đấu hàng năm giữa hai bên.
thứ trưởng lê quốc hùng đề nghị ủy ban olympic hungary tiếp tục đẩy mạnh hợp tác chú trọng công tác chú trọng công tác chia sẻ kinh nghiệm thi đấu hàng năm giữa hai bên
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai chương trình công tác năm 2024. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Năm 2023, công tác pháp chế và cải cách hành chính tư pháp Công an Nhân dân được triển khai đồng bộ.

Nghiên cứu đổi mới phương thức tuyên truyền phổ biến pháp luật, đảm bảo chính xác, đầy đủ, rõ ràng, dễ hiểu, thiết thực, đúng đối tượng, chú trọng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, truyền hình trực tuyến, mạng xã hội, bổ sung các văn bản theo kết quả rà soát văn bản quy phạm pháp luật và các nhiệm vụ liên quan phục vụ triển khai hiệu quả các nội dung của đề án 06.
Tiếp tục nghiên cứu, đề xuất gia nhập, ký kết, thực hiện các điều ước quốc tế đa phương, song phương về phòng chống tội phạm, dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù, tương trợ tư pháp hình sự.
Nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai công tác năm 2024, trong đó đặt ra mục tiêu trọng tâm, tiếp tục đổi mới công tác chăm lo, tập trung các hoạt động mang lại lợi ích, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đoàn viên, tổ chức hiệu quả công tác đối thoại với cấp ủy, lãnh đạo, đảm bảo chính sách phúc lợi cho đoàn viên.
Hiện Công đoàn Công an Nhân dân có số lượng gần 25.000 đoàn viên sinh hoạt tại 24 công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở và 565 công đoàn cơ sở.
Năm 2023, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức thành công Đại hội Công đoàn các cấp và Đại hội 6 Công đoàn Công an Nhân dân, kỷ niệm 30 năm ngày thành lập, đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, triển khai chuyển đổi sang mô hình Ban Công đoàn Công an Nhân dân có nhiều đổi mới sáng tạo trong thực hiện chương trình phúc lợi, thu hút trên 15.000 lượt đoàn viên tham gia và thụ hưởng lợi ích, chăm lo cho hơn 5.000 lượt đoàn viên khó khăn.
Các phong trào thi đua, trọng tâm là thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo, gắn với các cuộc thi đua vận động lớn của Tổng Liên đoàn và Bộ Công an đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Năm 2024, Công đoàn Công an Nhân dân đã đề ra một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục chính trị tư tưởng cho đoàn viên, người lao động, tập trung nguồn lực thực hiện tốt chức năng chăm lo đời sống, đại diện bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên công đoàn và người lao động trong Công an Nhân dân, tham mưu kiện toàn mô hình tổ chức công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở theo đề án mới và tham mưu Bộ Công an, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sửa đổi các quy định về.
Nhiều cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc đã vinh dự nhận được các phần thưởng cao quý của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Bộ Công an trao tặng.
Với chủ đề Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn, vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải Liên hoan phim toàn quốc về an toàn giao thông năm 2000.
Đây là năm thứ 13 Liên hoan phim được tổ chức, đã thu hút đông đảo sự quan tâm và tham gia dự thi của các bộ ban ngành và các cơ quan thông tấn báo chí, các tổ chức cá nhân trên phạm vi toàn quốc.
Tại Liên hoan phim năm 2023 đã có 321 tác phẩm được gửi về ban tổ chức, tăng 4.
Trên cơ sở nghiêm túc đánh giá các tác phẩm, ban giám khảo đã chọn ra 22 tác phẩm đạt giải xứng đáng, trong đó 2 giải nhất, 4 giải nhì, 6 giải ba.
Và 10 giải khuyến khích. Đồng thời khán giả cũng bình chọn 5 tác phẩm được yêu thích nhất trong 22 tác phẩm đạt giải.
Liên hoan phim năm 2023 đã thể hiện sự quan tâm của các cơ quan, đơn vị truyền thông, đồng thời cũng được xem là một trong những hoạt động tuyên truyền phổ biến pháp luật và vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đạt hiệu quả cao, lâu dài và bền vững.
Năm nay cái nhóm mà những cái tác phẩm liên quan đến giáo dục an toàn giao thông là khá nhiều và có thể nói là chất lượng rất là cao.
Và năm nay để thực hiện cái chỉ thị 31 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường các giải pháp bảo đảm an toàn giao thông cho lứa tuổi học sinh ấy, thì những cái tác phẩm này nó sẽ có ý nghĩa rất quan trọng trong cái quá trình mà chúng ta đưa những cái nội dung, những tác phẩm này vào trong quá trình giáo dục an toàn giao thông trong trường học.
Và đây là những cái mà chúng tôi rất là vui mừng và tin tưởng rằng là những tác phẩm của Liên hoan phim hôm nay sẽ đóng góp rất tích cực vào cái công tác tuyên truyền giáo dục phổ biến.
Cái pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong số các tác phẩm tại Liên hoan phim năm 2023, có 4 tác phẩm của công an các đơn vị địa phương đã vinh dự được nhận những giải thưởng xuất sắc như tác phẩm Ma Men sau tay lái, sướng mồm hại thân của nhóm tác giả đơn vị truyền hình Công an Nhân dân đạt giải nhì, hay tác phẩm Dẹp nạn quái xế đạt giải ba của nhóm tác giả đơn vị Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Bên cạnh đó, các tác giả ở Công an tỉnh Khánh Hòa và Lạng Sơn cũng đã có tác phẩm được đặt giải khuyến khích.
Đây đều là những tác phẩm đã phản ánh một cách sinh động, khách quan về những vấn đề nóng trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Chúng tôi là muốn sử dụng rất nhiều những cái tiếng động hiện trường, sử.
Để cho người xem có thể là cảm nhận là họ chứng kiến ngay sự việc ở đó và để họ cảm nhận ở mỗi cái tình huống khác nhau, thì từ đó có thể họ rút ra bài học cho tự bản thân họ trong cái việc mà sử dụng rượu bia khi mà điều khiển phương tiện nó có thể mang lại những cái nguy hiểm như thế nào, cũng như là họ phải đối mặt với những cái chế tài xử phạt nó mang mạnh tính chất răn đe như thế nào và thậm chí là có thể là bị xử lý vi phạm hình sự.
Mô hình thì có vẻ rất nhỏ nhưng mà hiệu quả rất lớn, và từ cái việc mà trên cái điểm giao cắt đấy thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn.
Tại vì hàng ngày là có đến hàng nghìn người dân đi qua cái điểm giao cắt đó. Tuy nhiên là từ khi thành lập mô hình đến nay thì đã không còn xảy ra vụ tai nạn nữa.
Đây là cũng là một cái mà thông điệp mà chúng tôi muốn gửi gắm và muốn lan tỏa nhân rộng cái mô hình hiệu quả điểm giao cắt an toàn giữa đường bộ với đường sắt.
Qua 12 lần tổ chức, Liên hoan phim năm 2023 đã tiếp tục phát huy hiệu quả khi tạo môi trường hấp dẫn, kích thích tư duy sáng tạo nghệ thuật.
Đồng thời là cơ hội để thanh thiếu niên trau dồi học hỏi các kiến thức về an toàn giao thông, từng bước xây dựng một thế hệ tương lai có kiến thức và ý thức tuân thủ luật giao thông.
Qua đó, lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa chủ đề của năm an toàn giao thông quốc gia, thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.